Không có vi phạm trong cấp giấy đi đường, công tác kiểm tra giấy đi đường và mã QR đã được tiến hành nghiêm túc đúng quy định.
F được cấp giấy đi đường từ trước, chưa biết mình bị nhiễm bệnh nên lưu thông ra đường.
Đó là khẳng định của Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh tại buổi họp báo diễn ra vào chiều nay.
Theo đó, những người này trước đó thuộc đối tượng được cấp giấy đi đường, sau đó bị nhiễm bệnh, chứ không phải được cấp giấy đi đường khi đang là F0.
Trong trường hợp biết mình là F0 mà vẫn ra đường thì sẽ bị xử lý nghiêm, thậm chí sẽ bị khởi tố nếu làm lây lan dịch bệnh.
Tính đến ngày 16 tháng 9, công an đã phát hiện 135 trường hợp cảnh báo F0 đi qua chốt kiểm soát.
Qua xác minh có 33 trường hợp khỏi bệnh, còn lại là 102 là F0, trong đó có 26 người đã cách ly tập trung, còn lại cách ly tại nhà.
Có 50 trường hợp đã được cấp giấy đi đường, đã thu hồi 10 giấy, thông báo hủy danh sách của 40 người.
Về việc gần đây.
Có hiện tượng tụ tập đông người để mua bánh trung thu tại một số khu vực, Thượng tá Lê Mạnh Hà cho biết đã tăng cường các biện pháp.
Nghiệp vụ để xuống cơ sở đảm bảo các chốt kiểm soát, tuần tra, tăng cường mật độ cán bộ chiến sĩ phụ trách địa bàn để kiểm tra kiểm soát việc chấp hành.
Theo đúng quy định phòng chống dịch tại cơ sở.
Một thông tin đáng chú ý khác, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa xử phạt một trường hợp đăng thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội Facebook.
Đó là một người đàn ông sinh năm 1980, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, người này đã dùng tài khoản Facebook để đăng tải hình ảnh một bể bơi trong nhà kèm theo dòng chữ.
Nước bể bơi có thể vô hiệu COVID-19 sau 30 giây.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, đã có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi, bức xúc.
Vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã xác định đây là thông tin sai sự thật, gây xôn xao dư luận.
Quá trình làm việc, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình, đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đã xử phạt trường hợp trên 5 triệu đồng.
Một đường dây khai thác cát trái phép với thủ đoạn tinh vi trên tuyến sông Đuống vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công.
Hai tàu đang có hành vi khai thác cát trái phép và một tàu đang san mạn cát đã bị các tổ công tác bắt quả tang.
Ba đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ để điều tra, làm rõ về hành vi vi phạm.
Từ công tác trinh sát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội đã xác định tại khu vực tuyến sông Đuống thuộc địa bàn huyện Gia Lâm xuất hiện một số tàu thuyền có hoạt động khai thác cát trái phép trên sông nhưng không theo quy luật nào.
Vào đêm ngày 14 tháng 9.
Ba tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp cùng với lực lượng của phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Gia Lâm áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đồng loạt áp sát ba con tàu trên sông, bắt quả tang hai tàu đang có hành vi hút cát trái phép và một tàu đang san mạn cát.
Những người có mặt tại ba tàu nêu trên đều không xuất trình được giấy phép khai thác cát, không xuất trình được bằng hoặc là giấy chứng nhận khả năng chuyên môn và giấy tờ của phương tiện.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự làm rõ để được khai thác cát trái phép.
Số tàu thuyền trên đã phải chi cho một khoản tiền cho ông trùm là Lương Văn Hậu, sinh năm 1979, có hộ khẩu thường trú tại phường Châu Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Theo đó, bất kỳ ai muốn vào địa phận này khai thác cát trái phép đều có sự đồng ý của Hậu và phải trả tiền cho đối tượng này.
Tổng số tiền các đối tượng thu lợi bất chính từ việc khai thác cát trái phép lên tới hàng tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Mở rộng.
Sau khi ăn nhậu, Võ Minh Hải, chú tại xã Bầu Năng, huyện Dương Minh Châu đã dùng dao đâm hai người thương vong.
Đối tượng đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh tạm giữ về hành vi giết người.
Tại cơ quan công an, Võ Minh Hải khai nhận sau khi đi nhậu nhiều nơi, Hải đến quán thuộc ấp Ninh Phú định nhậu tiếp thì thấy một nhóm đang ngồi tại quán.
Do có mâu thuẫn từ trước lại bị nạn nhân khiêu khích nên Hải ra xe lấy dao mang theo sẵn đâm nạn nhân.
Lúc này nạn nhân bỏ chạy thì bạn cùng nhậu với nạn nhân ra căn ngăn, nhưng Hải lại tiếp tục cầm dao đuổi đâm khiến một người tử vong và một người bị thương.
Sau khi gây án, Hải đã bỏ trốn và đến trưa ngày hôm sau biết mình không thể thoát, Hải đã ra đầu thú.
Một nhóm đối tượng tụ tập đá gà ăn tiền bất chấp quy định giãn cách xã hội vừa bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Ba đối tượng đã bị bắt quả tang đang đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn xã An Trạch A, huyện Đông Hải do đối tượng Nguyễn Văn Hoàng trú tại ấp xã An Trạch A tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ ba con gà trống, ba cặp cửa sắt, 8 chiếc điện thoại di động và trên 15 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Hiện công an huyện Đông Hải đang điều tra và xử lý hành vi đánh bạc, đồng thời đề xuất xử phạt hành chính về hành vi tụ tập đông người, vi phạm chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ đối với 13 đối tượng. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV. Tin an ninh trật tự, với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Thị Mỹ.

Tiền và hứa chuyển khoản trả lại, đó là thủ đoạn mà Linh đã thực hiện đối với những người đã quen biết. Tuy nhiên, khi có được thông tin của bị hại thì Linh lại chuyển cho một tài khoản Zalo có tên là Dung Nguyễn để làm hóa đơn điện tử giả với nội dung giao dịch chuyển tiền thành công, rồi chụp màn hình hóa đơn chuyển tiền thành công.
Khi bị hại thông báo chưa nhận được tiền thì Linh nói dối là do lỗi của ngân hàng.
Với phương thức thủ đoạn trên, Dương Thị Mỹ Linh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 18 người trên địa bàn huyện Kim Bảng và thành phố Phủ Lý với số tiền khoảng 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, đồng thời đề nghị bị hại của vụ án liên hệ ngay với cơ quan công an huyện Kim Bảng để giải quyết theo quy định.
Bằng tinh vi và đã khiến nhiều nạn nhân sập bẫy với số tiền không nhỏ. Đó là những thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng trong mùa dịch.
Đáng chú ý thì nhiều trang web giả mạo có giao diện rất giống với các trang thông tin của các bộ ngành đã được đối tượng dựng lên nhằm thu thập thông tin của người dùng.
Phục vụ vào các hoạt động phạm pháp khác nhau.
Là một phóng viên nên chị Hương có mối quan hệ rất rộng với nhiều tầng lớp xã hội.
Lợi dụng đặc điểm này, không ít lần tài khoản mạng xã hội của chị như Facebook, Zalo, Twitter đã bị các đối tượng nhắm đến như một công cụ để kiếm tiền.
Và chỉ mới cách đây không lâu, nhiều nạn nhân đã sập bẫy lừa đảo của những kẻ này.
Còn chị thì giờ đang khóc dở mếu dở vì phải giải quyết hậu quả mà bọn lừa đảo bỏ lại, khiến chị vô cùng bức xúc.
Sau đấy thì đăng những dòng trạng thái hoặc là những cái câu chuyện mà tôi chia sẻ ở trên các trang Facebook và trang Zalo của tôi trong một thời gian dài.
Thậm chí là đến nửa năm đến một năm thì chúng câu nhử các người thân ruột thịt của tôi.
Sau đấy thì lừa họ bằng cách là cho mượn tiền của họ.
Đối với những người như anh em ruột thịt của tôi thì họ chúng mượn rất là số lượng rất là nhiều, ví dụ từ 150 đến 300 triệu.
Còn đối với bạn bè mà không thân quen.
Thì các đối tượng thì lợi dụng và cũng như lừa đảo mượn một số tiền nó cũng nhỏ, cũng không phải là nhiều.
2, 3 triệu, 5 triệu. Người ta nói là của đau của con xót và đồng tiền thì nó đi liền khúc ruột.
Mà khi mà biết bị lừa như vậy thì người thân và bạn bè tôi thì có những cái thái độ cũng rất là tiêu cực.
Và thậm chí là mang cái niềm tin đối với mình, ảnh hưởng đến danh dự và uy tín của tôi.
Nên là cũng có một phần nào đấy vẫn trách móc bản thân tôi.
Thành ra là khi mà xảy ra sự việc đấy.
Thì bản thân tôi cũng phải có một số những mối quan hệ tôi bắt buộc tôi phải giữ.
Thậm chí là anh em ruột thịt thì mình phải bỏ tiền túi mình ra để bù đắp lại cái sự mất mát cũng như là cái sự bị lừa của họ.
Những tin nhắn theo kiểu "Bạn ơi, tôi đang cần gấp lắm. Chuyển tạm tôi vài triệu có việc quan trọng."
Bắn tôi mượn, đêm không ra cây nộp tiền được, v v là văn phong quen thuộc của kiểu tội phạm này.
Rồi trăm ngàn lý do gấp gáp, khó khăn trở ngại để đánh lừa các nạn nhân.
Tinh vi hơn khi hiện nay có rất nhiều trang web có giao diện giống hệt.
Với các trang thông tin của các bộ ngành được lập nên để khai thác thông tin người dùng.
Đặc biệt hơn là nội dung của các trang này luôn bắt kịp xu thế.
Khi hiện đang nhắm đến những nhu cầu thiết yếu của người dân như khai báo trợ cấp hay đăng ký tiêm vaccine.
Đại dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục và chưa kết thúc trong một sớm một chiều.
Và người dân vẫn phải tiếp tục cách ly, giãn cách xã hội.
Và các tội phạm lừa đảo mạng thì vẫn tiếp tục lợi dụng tình hình Covid-19 để hoành hành.
Các hình thức tấn công lừa đảo này thì sử dụng các kỹ thuật cũ.
Nhưng mà lợi dụng các cái thông tin, nội dung thể hiện theo cách mới.
Đặc biệt là những cái thông tin liên quan đến tình hình Covid-19.
Để làm cho người dân hoang mang và mất cảnh giác.
Thì Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia đã liên tục khuyến nghị.
Cũng như là cảnh báo tới người dân về các phương thức, thủ đoạn.
Các hành vi cụ thể của các vụ việc tấn công mạng qua các kênh truyền thông của tổ chức.
Bên cạnh việc xử phạt thì điều quan trọng để hạn chế tối đa các vụ việc tấn công mạng.
Là người dân cần liên tục cập nhật thông tin này, nâng cao cảnh giác và cũng như là có nhận thức về an toàn thông tin.
Bên cạnh đó, các chuyên gia về an ninh thông tin cũng cảnh báo người dùng.
Các ứng dụng thương mại điện tử hiện nay không nên đồng bộ và cung cấp quá nhiều.
Thông tin cá nhân cho các ứng dụng khác nhau, cũng như không cung cấp quá nhiều thông tin.
Cho các hoạt động giao dịch điện tử, tránh việc truy xuất các thông tin này.
Cho các mục đích phi pháp và cho các hoạt động buôn bán thông tin cá nhân.
Hiện đang rất phổ biến hiện nay.
Căn cứ quy định của Bộ luật Hình sự, chiều qua cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an huyện Trần Văn Thời đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra.
Tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 23 tháng 8, một người dân tạm trú.
Tại phường 8 thành phố Cà Mau biết mình có tiếp xúc gần với bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Nhưng vẫn cùng vợ về quê tại ấp 1 tháng 5 xã Khánh Bình mà không khai báo y tế theo quy định.
Hậu quả của việc không chấp hành đúng quy định về khai báo y tế của người này.
Đã dẫn đến lây lan chung các bệnh SARS-CoV-2 tại ấp 1 tháng 5.
Với 6 F0, 64 F1, 465 F2 và phải phong tỏa cách ly y tế hai ấp trên địa bàn xã Khánh Bình.
Hiện công an, giám đốc công an tỉnh Cà Mau đang chỉ đạo công an huyện Trần Văn Thời.
Khẩn trương quyết liệt tập trung điều tra làm rõ, xử lý nghiêm vụ án.
Hai cá thể động vật rừng còn sống và gần 120 kg thịt xương động vật rừng cấp đông.
Của nhiều loại đã được phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng tạm giữ trong chuyên án.
Mà đơn vị vừa triệt phá vào chiều ngày hôm qua.
Lúc 10 h 30 phút ngày 9 tháng 9 trên quốc lộ 28, đoạn chạy qua địa bàn xã Gung Ré, huyện Di Linh.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng Công an huyện Di Linh.
Bắt quả tang đối tượng Trịnh Ngọc Đông, chú tại thôn Nao Sẻ, xã Gia Bắc, huyện Di Linh.
Đang vận chuyển một cá thể động vật rừng tê tê còn sống có trọng lượng 3 kg.
Đông khai nhận cá thể tê tê này do ông vừa săn được.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Đông, lực lượng chức năng phát hiện Đông đang nuôi nhốt.
Một cá thể kỳ đà vân, 20 cá thể rúi có tổng trọng lượng 20 kg.
Ngoài ra, kiểm tra ba tủ cấp đông trong nhà đồng, Đông phát hiện có 59 cá thể động vật rừng.
Đang cấp đông gồm nhím, chồn cây, treo reo, chuối và nhiều bộ phận của cá thể sơn dương.
Với tổng trọng lượng gần 150 kg.
Đông khai số thịt và xương động vật rừng nói trên Đông mua lại của những người đi săn.
Để bán lại kiếm lời.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng đã lập biên bản bắt người phạm tội.
Đối với Trịnh Ngọc Đông, tạm giữ tăng vật và bàn giao vụ việc cho công an huyện Di Linh.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam Trịnh Đình Hải, trú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 31 tháng 8, tại chốt kiểm soát phong tỏa.
Cầu Săn Máu, khu phố 5, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa xuất hiện hai đối tượng.
Yêu cầu lực lượng tại đây cho qua chốt để vào địa bàn làm nhiệm vụ.
Trong đó một đối tượng mang trang phục thanh tra xuất trình thẻ vụ trưởng.
Thanh tra Chính phủ và giấy xác nhận đi lại do yêu cầu công việc được Ủy ban nhân dân.
Phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa cấp để ra vào khu vực phong tỏa.
Thấy có dấu hiệu nghi ngờ, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt.
Mời đối tượng trên làm việc.
Qua đó xác định đối tượng tự xưng là vụ trưởng thanh tra chính phủ là Trịnh Đình Hải.
Trú tại phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Bước đầu Hải khai nhận đặt mua trang phục trên mạng với giá 4 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện nhiều bộ trang phục.
Giấy tờ liên quan có dấu hiệu để phục vụ hành vi lừa đảo.
Hôm qua ngày 9 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép đối với đối tượng Triệu Văn Luyện.
Trú tại xóm Bản Thang, xã Minh Long, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Trước đó vào hồi 19 h 15 phút ngày 21 tháng 12 năm 2020.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn phối hợp với công an xã Minh Long.
Công an huyện Hạ Long làm việc tại khu vực mốc số tám.
Thuộc địa phận xã Minh Long, huyện Hạ Lan.
Đối tượng Triệu Văn Luyện đang dẫn 15 công dân trú tại nhiều tỉnh thành phố khác nhau.
Đến khu vực mốc 38838 nhằm xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Tại nhà của đối tượng Luyện, lực lượng chức năng còn phát hiện 7 người khác.
Là những người đang chờ để xuất cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, đối tượng Triệu Văn Luyện khai nhận có một tài khoản WeChat.
Liên hệ thuê Luyện tổ chức đón đưa 17 người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với tiền công là 300 nhân dân tệ một người.
Một tài khoản WeChat khác cũng liên hệ đối tượng Luyện để đón 5 người từ Trung Quốc về Việt Nam.
Với giá 500 nhân dân tệ một người, sau đó gửi tiền công cho Luyện là 36 triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 7 lần đưa 70 người xuất cảnh trái phép chót lọt.
Và được hưởng tiền công tổng cộng là 91 triệu đồng.
Căn cứ vào các tình tiết của vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã tuyên phạt bị cáo Triệu Văn Luyện.
Bảy năm tù giam, trong đó 12 năm tù giam về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Và 5 năm tù cho hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép. Với tinh thần quyết tâm cao, không quản ngại đêm tối nguy hiểm.
căn cứ vào các tình tiết của vụ án tòa án nhân dân tỉnh cao bằng đã tuyên phạt bị cáo triệu văn luyện
Nên đã lấy một dao dài đâm nhiều nhát vào đầu và người chị Lan. Sau khi gây án, Đinh Xuân Giáo đã cầm theo dao bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và lẩn trốn vào khu vực rừng cao su gần địa điểm gây án.
Ngay sau một giờ gây án, công an huyện Bố Trạch đã bắt được đối tượng Đinh Xuân Giáo, thu giữ một con dao.
Còn chị Đặng Thị Tuyết Lan được đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch.
Hiện công an huyện Bố Trạch, Quảng Bình đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 15 bị can về các tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Lộc Hà đã phát hiện bắt quả tang 13 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại khu vực núi Bầng thuộc thôn Bình Nguyên, xã Bình An, huyện Lộc Hà.
Cầm đầu tụ điểm đánh bạc này là đối tượng Đặng Danh Bình.
Sinh năm 1975, trú tại xã Phù Lưu, huyện Lộc Hà.
Tăng vật thu giữ gồm 50 triệu đồng tiền mặt, hai bộ bát đĩa, ba quân vị dùng để đánh bạc, 13 điện thoại di động các loại và 7 chiếc xe máy.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an phát hiện ngoài 13 đối tượng bị bắt giữ, có hai đối tượng đã trốn thoát.
Quá trình vận động, hai đối tượng sau đó đã tự giác đến cơ quan điều tra để đầu thú.
Thưa quý vị, huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc covid.
mười chín nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch trong hơn một tháng qua, địa phương này đã áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định, song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí là tấn công lại các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh đã tống đạt các quyết định xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên đã bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi công vụ.
Theo đó vào chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi vào thị trấn Vạn Giã để mua điện thoại.
Trên đường trở về, cả nhóm gặp chốt kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh.
Vì ra ngoài không có lý do chính đáng nên các thành viên của chốt đã không cho bốn thanh niên này qua.
Cả bốn thanh niên đã vừa dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới và tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được đã quay sang chửi bới.
Rồi dùng tay tấn công lại một cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát khác ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên chú địa phương đều không đội mũ bảo hiểm ra ngoài vì lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua.
Một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Cả hai thanh niên đã nhanh chóng bị các lực lượng khống chế.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ.
Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có hai vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là.
Rút gọn, thủ tục rút gọn.
Đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm.
Để răn đe giáo dục phòng ngừa.
Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh COVID-19 phức tạp của tỉnh Khánh Hòa.
Và đang tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ trong phòng chống dịch.
Trong khi phần lớn người dân tuân thủ chấp hành thì vẫn còn đó những đối tượng không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Mà còn có hành vi gây hấn, chống đối, thậm chí tấn công lại lực lượng chức năng.
Đây là hành vi nguy hiểm, cần lên án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện đối tượng dùng giấy tờ quân đội giả.
Để chở theo 4 người đi qua trạm kiểm soát COVID-19 trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Tại thời điểm kiểm tra trên xe có 5 người.
nái xe là nguyễn đức bảy sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Trú tại phường Tân Thới Hiệp, quận 12, tp hcm.
Lái xe cho biết mình là người thuộc quân đội và đã xuất trình ba loại giấy tờ có liên quan đến quân đội đều mang tên Nguyễn Đức Bảy.
Do có nhiều biểu hiện nghi vấn về số giấy tờ này.
Nên tổ công tác đã đưa lái xe cùng số người trên về công an phường Long Phước, tp Hcm để làm việc.
Tại cơ quan công an, sau khi đấu tranh, đối tượng đã khai nhận mình không phải là người trong quân đội.
Số giấy tờ trên Bảy nhờ một người quen làm cho với mục đích sử dụng.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng để qua các chốt kiểm soát covid mười chín.
Đối tượng đang trên đường chở bốn người từ Đồng Nai lên tp hcm để tiêm vaccine covid mười chín thì bị bắt giữ.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận Tân Phú đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Văn Lân.
Sinh năm 1974, trú tại trung cư Tây Thạnh, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong dư luận.
Trước đó, Công an quận Tân Phú phát hiện tài khoản Lan Nguyên Văn đăng bài viết với hình ảnh.
Một nhân viên mặc đồ bảo hộ màu trắng chở các hũ được cho là tro cốt của người chết do dịch COVID-19.
Giao tại hẻm 42 Âu Cơ, phường Phú Trung, quận Tân Phú.
Sau khi bài viết được đăng tải đã thu hút rất đông sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Với hơn 2.900 lượt like, hơn 700 bình luận, 1.300 lượt chia sẻ.
Trong đó có cả số đối tượng chống đối chính trị, phản động trong và ngoài nước.
Gây hoang mang dư luận.
Qua công tác nắm tình hình, công an quận Tân Phú đã làm việc với đối tượng Nguyễn Văn Lân.
Về hành vi đăng tin xuyên tạc sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19.
Ngoài ra, qua xác minh thực tế tại địa bàn phường Phú Trung, quận Tân Phú.
Không có hẻm 42 Âu Cơ, cũng như không có gia đình nào có nhiều người chết do dịch COVID-19.
Theo thống kê của Công an thành phố Hồ Chí Minh, 13 ngày tính đến ngày 5 tháng 9.
Thì thành phố đã lập biên bản xử lý.
Trường hợp, tạm giữ 612 phương tiện vi phạm chỉ thị 16 trong lúc giãn cách xã hội.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp hcm.
Vào tối ngày 5 tháng 9, lực lượng đã kiểm tra hơn 857.300 lượt phương tiện.
Lập biên bản xử lý 3.447 trường hợp, tạm giữ 612 phương tiện vi phạm chỉ thị 16.
Trong lúc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Ba ngày qua, công an thành phố đã bố trí lực lượng tổ chức 886 chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Cấp gần 1.400 tài khoản thực hiện kiểm soát người ra vào các chốt trạm bằng phần mềm quản lý di biến động.
Sắp tới, Công an tp Hcm sẽ đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, phục vụ công tác kiểm soát phương tiện và người lưu thông trên đường.
Gắn với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ phòng chống tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên của tỉnh Vĩnh Phúc cũng cho biết đã tạm giữ hình sự.
Nguyễn Đình Huy, 36 tuổi về hành vi hủy hoại tài sản.
Huy là đối tượng đã ném bom xăng gây ra vụ cháy 4 cửa hàng trên địa bàn thành phố Phúc Yên vào ngày 1 tháng 9 vừa qua.
Nguyễn Đình Huy khai nhận do có mâu thuẫn với anh Ngô Minh Phương.
Chủ cửa hàng mua bán xe máy Minh Anh ở đường Trần Hưng Đạo, phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên.
Nên đã chủ định nảy sinh ý định phóng hỏa đốt nhà anh Phương để trả thù.
Trưa ngày 1 tháng 9, Huy đi mua xăng cho vào các túi ni lông rồi châm lửa.
Vứt vào cửa hàng xe máy của anh Phương.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội bao trùm cửa hàng của anh Phương.
Rồi tiếp tục lan sang ba cửa hàng nằm kế bên.
Thiệt hại tài sản liên quan đến vụ cháy ước tính khoảng 5 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang cho biết đang phối hợp cùng với Công an thành phố Châu Đốc.
Truy tìm nghi phạm dùng xăng phóng hỏa giết người tại khu vực tổ 11 khóm Châu Thới 1.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc vào dạng sáng ngày 5 tháng 9.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 5 tháng 9, trong lúc gia đình bà Võ Thị Nga sinh năm 1972.
Trú tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc đang ngủ thì phát hiện nhà bốc cháy phía trước.
Con gái bà Nga là Bùi Thị Diễm Mừng sinh năm 1997 chạy ra mở cửa.
Thì phát hiện cửa chính bị khóa bên ngoài.
Hoảng sợ, bà Nga đã nhảy từ tầng 1 phía sau nhà xuống đất bị thương.
Mừng và con trai là Cao Quốc Trí được người dân phát hiện dùng thang đưa ra ngoài an toàn.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan chức năng.
Khả năng do ghen tuông tình ái nên đối tượng đã khóa cửa ngoài.
Rồi đổ xăng đốt nhà nhằm giết chết gia đình bà Nga.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.